Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị.
Về tình hình phát triển kinh tế và công tác xây dựng Đảng từ sau Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16 đến nay.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị tỉnh Quảng Trị cần tiếp tục phát huy tiềm năng.
Thế mạnh của địa phương, đặc biệt là nguồn năng lượng sạch, xây dựng các công trình trọng điểm phục vụ phát triển kinh tế.
Như cảng nước sâu Mỹ Thủy, tập trung vào công nghiệp năng lượng tái tạo như điện gió, điện mặt trời.
Đồng thời, tỉnh phải có cơ chế chính sách phù hợp để thu hút các nhà đầu tư có chiến lược, có tầm nhìn.
Bên cạnh phát triển kinh tế, Quảng Trị cần phải quan tâm đến đời sống nhân dân.
Thường xuyên chăm lo đối với các gia đình có công với cách mạng, gia đình chính sách.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Văn Bình và đoàn công tác đã đến dâng hương viếng các anh hùng liệt sĩ.
Tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn, Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường 9, thành cổ Quảng Trị.
Thăm và tặng quà gia đình chính sách, bà mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn tỉnh.